Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế xuất hiện tình trạng cây sen chết hàng loạt.
Trong đó tập trung nhiều nhất tại huyện Phong Điền.
Đáng chú ý đây là năm thứ hai cây sen bị chết đột ngột giữa mùa thu hoạch.
Nhưng đến nay bà con vẫn chưa biết cách để chữa trị.
Mặc dù đang giữa vụ thu hoạch sen, nhưng nhiều hộ trồng sen ở Thừa Thiên Huế không vui.
Vì sen trong hồ tự dưng nhiễm bệnh rồi chết.
Đây là năm thứ hai người trồng sen ở Thừa Thiên Huế trắng tay.
Một tháng sau rồi thì có hết thôi, sạch hết luôn.
Năm nay có con là sâu quá nhiều lắm, không có năm mà từ mấy chục năm trong sen.
Có cái mùa mà sâu giống như năm nay đâu, đa số là nấm.
Nấm này là cái bệnh này là cũng như chứ đang còn cũng khó, cũng cái vôi mình cũng có vài rồi.
Vôi vì bơm rất nhiều mà vẫn bị là vẫn bị.
Nhưng cái hiện tượng này là vẫn chưa tìm ra được chính xác được 90 đến 100%.
Theo những người trồng sen, lúc đầu sen.
Chỉ có những biểu hiện tưởng vô hại như có đốm trên lá.
Sau đó để ý kỹ thì thấy phần thân dưới của sen có dấu hiệu thối.
Dần dần thối toàn thân, lá khô cây chết.
Do bệnh từ phần thân ngập trong nước nên rất khó phát hiện.
Hoặc có phát hiện được thì cũng chưa có thuốc để điều trị.
Trồng sen là đã lâu lắm rồi, cách đây mười mấy năm rồi mà trồng.
Trong rất nhiều và có mấy năm trước đi thuê họ các hộ.
Quảng Lợi, Quảng Thái, Phong Chương, rồi Phong Sơn.
Trồng nhưng toàn bộ trồng mấy là các năm trước là không chết.
Nhưng trở lại cách đây 3 năm nay là cây trồng xuống bắt đầu đến.
Một thời điểm là trời mưa xuống là nó chết.
Mà chứ không biết nguyên nhân thế nào mà trong mà xử lý về cái xử lý đất thì làm thử đủ rồi.
Cả vôi cả đôm xử lý rồi bơm bình, nhưng mà cuối cùng nó có chết không?
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền đến thời điểm này.
Đã có hơn 100 hectare sen trong tổng số hơn 300 hectare trồng trên toàn huyện bị bệnh chết.
Hiện Ủy ban nhân dân xã đã.
Báo cáo ngành chức năng lấy mẫu để xét nghiệm nhằm sớm xác định nguyên nhân.
Kịp thời khuyến cáo cho người trồng.